Tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505.
Đến chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy hộp đen chiếc trực thăng rơi tại khu vực biên giáp ranh giữa Vịnh Hạ Long với xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Long, Phòng.
Trong tối qua, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết, đơn vị đã yêu cầu Bộ Tham mưu Quân khu 3, Biên phòng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Huy động lực lượng phương tiện tổ chức tìm kiếm cứu nạn một nạn nhân còn lại.
Chiếc hộp đen của trực thăng gặp nạn đã được tìm thấy trong khu vực buồng lái.
Bước đầu nhận định khi nhận thấy trực thăng gặp sự cố, phi công đã rất cố gắng điều khiển đưa trực thăng về khu vực an toàn.
Tuy nhiên do sự cố quá nhanh nên phi công đã không kịp xử lý.
Trước đó, ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm để tìm 5 nạn nhân xấu số.
Hơn 600 người gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng nhiều phương tiện thiết bị chuyên dụng đã được huy động tìm kiếm và đã tìm được 4 trong số 5 thi thể nạn nhân.
Công an tỉnh Sơn La vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển 8 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Giàng A Sánh, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 8 bánh heroin cùng một số tăng vật liên quan. Qua đấu tranh khai thác.
Sánh khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi từ bản Lũng Xá đến bản Lóng Luông. Sau khi vận chuyển chót lọt sẽ được trả công 18 triệu đồng.
Một tụ điểm đá gà với quy mô lớn vừa bị công an huyện Tân Châu triệt phá, bắt giữ 46 đối tượng.
Tại khu vực cồn đất ở xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, lực lượng công an bắt giữ 46 đối tượng, thu giữ trên 300 triệu đồng, 40 điện thoại di động, 20 con gà đá, 2 cân đồng hồ.
Cặp cửa sắt, 12 xe mô tô, 4 xe ô tô và một số đồ vật khác có liên quan.
Đây là tụ điểm đánh bạc do Huỳnh Văn Thành, trú tại Bình Phước cầm đầu.
Trung bình, tổng số tiền cá cược trong ngày của điểm đá gà này giao động từ khoảng 500 triệu đồng cho đến 6 tỷ đồng, thành thu lợi trong ngày từ 50 triệu đồng cho đến 300 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục điều tra, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đến tối ngày hôm qua, do gió mùa đông bắc tràn về, biển động.
Việc tìm kiếm nạn nhân cuối cùng tạm dừng.
Sáng nay công tác tìm kiếm một nạn nhân còn lại sẽ tiếp tục được triển khai.
Sau sự cố, các tour bay ngắm cảnh bằng trực thăng ở Việt Nam đang được tạm dừng.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo gồm Lê Thanh Hùng, Võ Quốc Thái, Lê Văn Đạt, Trần Quang Thông.
Cùng chú huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang về tội trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ vào tháng 5 năm 2022.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 5 năm 2022, cả bốn đối tượng rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đi đến địa phận huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, phát hiện nhà một người dân không có người trông coi.
Các đối tượng đã dùng kiềm cộng lực cắt ổ khóa và đột nhập vào nhà.
Tổng trị giá gần 2 tỷ đồng gồm tiền mặt và nữ trang bằng vàng mà các đối tượng trộm được đã đem bán rồi đem chia nhau tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Hùng và Võ Quốc Thái mỗi bị cáo 17 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Đạt 11 năm tù, bị cáo Trần Quang Thông 12 năm tù.
Thưa quý vị, nhằm phát triển quan hệ hợp tác giữa các quốc gia.
Trong việc đẩy mạnh sáng kiến, chương trình kế hoạch trong hoạt động phòng chống tội phạm ma túy.
Tập trung vào các tuyến biên giới vào ra khu vực Tam Giác Vàng.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết triển khai Trung tâm điều phối sông Mekong an toàn về kiểm soát ma túy.
Tham dự có 6 nước thành viên gồm Trung Quốc, Thái Lan, Lào, Myanmar, Campuchia và Việt Nam.
Giai đoạn 2019-2022, qua quá trình hợp tác.
Chung tay trấn áp ma túy của các quốc gia thành viên SMCC.
Các nước đã phối hợp triệt phá nhiều đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia, thu giữ hàng tấn ma túy.
Qua đó đã bắt giữ được nhiều đối tượng cầm đầu, triệt xóa nhiều tổ chức tội phạm.
Trong đó, năm qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Việt Nam đã đấu tranh thành công gần 24.000 vụ án.
Bắt giữ hơn 36.100 đối tượng, thu giữ gần 742 kg heroin, gần 1.858 kg và hàng triệu viên ma túy tổng hợp.
Sau khi trao đổi, thảo luận, đóng góp ý kiến, hội nghị đã thông qua kế hoạch hành động.
Sông Mekong an toàn về kiểm soát ma túy giai đoạn 2023-2027 gồm các giải pháp quan trọng như kiểm soát tiền chất.
Điều tra phòng chống hoạt động sản xuất, mua bán, vận chuyển ma túy, phối hợp triển khai các chiến dịch chung.
Các hoạt động đấu tranh ngăn chặn ma túy trên các tuyến đường bộ, đường sông và dọc theo biên giới.
Cùng với đó, xây dựng cơ chế quản lý hợp tác với các bên đối tác trong và ngoài khu vực.
Năm nay, Việt Nam là nước chủ trì triển khai các hoạt động trong khuôn khổ sáng kiến sông Mekong an toàn.
Vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ bế giảng huấn luyện đầu khóa học viên đào tạo đại học chính quy.
Năm học 2022-2023 các trường Công an Nhân dân.
Việc tổ chức huấn luyện đầu khóa cho các học viên mới trúng tuyển vào các trường Công an Nhân dân là một chủ trương quan trọng.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an quan tâm.
Sau 5 tháng huấn luyện, gần 2.000 học viên đã được rèn luyện về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức.
Các kiến thức cần thiết về chính trị, lịch sử truyền thống công an nhân dân.
Thông qua các chương trình đào tạo, các học viên cũng đã được huấn luyện kỹ năng cơ bản về điều lệnh quân sự võ thuật, tư thế, lễ tiết tác phong.
Làm cơ sở cho quá trình học tập tại các trường Công an Nhân dân và công tác tại các đơn vị sau này.
Các điều kiện về thời gian, nội dung, chương trình huấn luyện và cơ sở vật chất cũng đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quan tâm.
Qua đó nâng cao chất lượng đào tạo bồi dưỡng, chuẩn hóa đội ngũ cán bộ giáo viên.
Kết thúc khóa huấn luyện, tỷ lệ học viên đạt loại giỏi, khá chiếm trên 90%.
Ngay sau lễ bế giảng, các học viên sẽ trở về các học viện trường Công an Nhân dân và thực hiện chương trình học tập.
Thưa quý vị, chiều qua tại nhà hát ca múa nhà công an đã diễn ra buổi tổng duyệt chương trình nghệ thuật quần chúng của cụm thi đua số 7 Bộ Công an.
Tham dự chương trình Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12, đoàn nghệ thuật của cụm thi đua số 7 mang đến 5 tiết mục.
Các tiết mục đều hướng về xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Có thể khẳng định, các tiết mục đoàn nghệ thuật cụm thi đua số 7 mang đến liên hoan lần này rất nhiều nội dung phong phú.
Về tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Sau buổi tổng duyệt, lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc cụm thi đua số 7 đã trao đổi, rút kinh nghiệm để hoàn thiện các tiết mục.
sẵn sàng mang đến liên hoan nghệ thuật quần chúng công an nhân dân lần thứ mười hai
Thưa quý vị, nằm trong chuỗi hoạt động trình diễn chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày thành lập vào tối qua tại nhà hát lớn.
Nhà hát Tuổi Trẻ đã trình diễn chùm hài kịch nổi tiếng Đời Cười tuyển chọn.
Chương trình gồm các tiểu phẩm đặc sắc, quy tụ nhiều nghệ sĩ từng đảm nhận những vai diễn đầu tiên của series hài kịch Đời Cười ra mắt hơn 20 năm về trước.
Từng tạo dấu ấn đặc biệt riêng có của Nhà hát Tuổi Trẻ với đông đảo khán giả, hài kịch Đời Cười đã trở lại phục vụ khán giả.
Xuất hiện trở lại trên sân khấu, những lứa diễn viên này đã gắn bó với series Đời Cười ngay từ những ngày đầu ra mắt.
Nay vẫn khiến khán giả thổn thức với những nét diễn cuốn hút và tạo được tiếng cười.

Các nghệ sĩ tham gia chương trình Đời cười tuyển chọn lần này đều có chung nhiệt huyết, say mê như những ngày đầu để tri ân các thế hệ khán giả của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Tham gia Đời Cười tuyển chọn là cơ hội để các nghệ sĩ trở về ngôi nhà xưa của mình.
Nhất là khi có dịp hội ngộ rất nhiều các nghệ sĩ tài năng từng gắn bó với nhà hát Tuổi Trẻ.
Chúng tôi đã mời các nghệ sĩ đã nghỉ hưu.
Họ là những gương mặt rất là nổi tiếng như chị Lê Khanh, chị Ngọc Huyền, chị Minh Phương hoặc anh Quốc Tuấn và rất.
Nhiều những nghệ sĩ khác họ đã không còn làm việc ở nhà hát, đã nghỉ chế độ khoảng 5, 7 năm, 10 năm. Thế tuy nhiên khi mà quay trở lại với sân khấu thì cái điều mà họ xúc động lắm, chúng tôi cũng rất xúc động.
Bởi vì không nghĩ rằng những cái kỷ niệm, những cái hoài niệm xưa cũ ấy đã được các anh các chị thổi lại một cái luồng gió mới.
Mà khiến cho chúng tôi, tất cả những người đang làm việc trong nhà hát cũng cảm thấy được vui lây.
Những cái niềm vui, những hạnh phúc.
Ngày nào nó lại quay trở lại.
Đời cười, series hài kịch của Nhà hát Tuổi Trẻ từng in đậm dấu ấn trong lòng khán giả.
Là một trong 10 sự kiện văn hóa năm 2000 do báo Thể thao Văn hóa bình chọn.
Với những tiểu phẩm như Khôn ngoan không lại với rời, Phong bì, Được thưởng, Chữa ngọng, Bệnh ghen.
Sẽ còn tiếp tục tái diễn tại sân khấu của Nhà hát lớn vào ngày 9 tháng 4 tới đây.
Cùng với những đêm diễn phục vụ khán giả nhạc kịch Trại Hoa Vàng và vở kịch Sống mãi tuổi 17 của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thưa quý vị, những năm gần đây, số lượng sở hữu xe ô tô của Việt Nam đã tăng nhanh chóng.
Kéo theo đó là hàng loạt những vấn đề bất cập khi hạ tầng giao thông, đặc biệt là tại các đô thị lớn.
Chưa kịp thời đáp ứng. Không ít tranh chấp mâu thuẫn đã xảy ra xung quanh câu chuyện dừng đỗ xe tại các thành phố lớn.
Khi mà các bãi đỗ xe, khu vực đỗ xe còn thiếu và ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người điều khiển phương tiện vẫn còn kém.
Vâng, riêng tại các khu vực đô thị, khu trung cư thì vấn đề này càng trở nên nóng bỏng hơn.
Thậm chí là còn gây nguy cơ mất an ninh trật tự do các mâu thuẫn tranh chấp kéo dài, khó xử lý và giải quyết.
Xung quanh vấn đề này, tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn cùng tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội. Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo thông tư của Bộ Xây dựng, ban hành quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nhà chung cư có quy định.
Diện tích chỗ để xe, bao gồm đường nội bộ trong gara, bãi để xe, tối thiểu là 25 m hai cho bốn căn hộ trung cư.
Nhưng không nhỏ hơn 20 m hai cho 100 m hai diện tích sử dụng căn hộ trung cư.
Trong đó đảm bảo tối thiểu 6 m hai chỗ để xe máy, xe đạp cho mỗi căn hộ trung cư.
Nhà ở xã hội tái định cư và nhà ở thu nhập thấp, diện tích chỗ để xe được phép lấy bằng 60% định mức quy định.
Đồng thời đảm bảo tối thiểu 6 m hai chỗ để xe máy, xe đạp cho mỗi căn hộ trung cư.
Diện tích chỗ để xe bao gồm đường nội bộ trong gara, bãi để xe của phần căn hộ lưu trú.
Và phần văn phòng kết hợp lưu trú trong nhà trung cư hỗn hợp phải tính toán đảm bảo tối thiểu 20 m2.
Cho 160 m2 diện tích sử dụng căn hộ lưu trú và phần văn phòng kết hợp lưu trú phải nằm trong phần diện tích của dự án đã được phê duyệt.
Trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thời gian gần đây thì không ít người dân có cái thắc mắc và câu hỏi rằng là liệu các cái bảo vệ ở các khu đô thị.
Các khu chung cư có được quyền xử lý các cái xe vi phạm bằng cách là khóa bánh xe khi mà các cái phương tiện này dừng đỗ sai quy định hay không ạ?
Vậy thì luật sư có thể phân tích về trường hợp này dựa trên các quy định hiện hành hiện nay được không ạ?
Theo khoản 2 điều 100 của Luật Nhà ở thì những cái hạ tầng kỹ thuật rồi là đường nội bộ thì thuộc sự quản lý của khu đô thị.
Tuy nhiên có những trường hợp có những phần đường tiếp giáp với khu vực chung cư đó, khu vực đô thị đó thì phải bàn giao cho nhà nước sau khi đã triển khai xong cái công trình dự án đó.
Bởi vậy là nếu mà có tranh chấp xảy ra thì chúng ta phải xác định xem là cái phần diện tích đường nội bộ đó có thuộc sự quản lý của khu đô thị hay không.
Nếu trong trường hợp một đoạn đường nội bộ hoặc là đường tiếp giáp bàn giao.
Nhà nước quản lý rồi thì cái việc dừng đỗ xe rồi xử lý vi phạm thì phải theo quy định của luật giao thông đường bộ, rồi là về luật xử lý vi phạm hành chính, và cái này do lực lượng chức năng thực hiện.
Còn đối với các cái khu vực sử dụng chung, đường nội bộ rồi các cái diện tích sử dụng chung khác thì đó là thuộc quyền sở hữu chung của các cái chủ sở hữu các cái căn hộ, ngôi nhà đó.
Vậy liệu chúng ta cần phải có những cái quy định cụ thể và chi tiết hơn liên quan đến cái công tác quản lý tại các khu chung cư và khu đô thị hay không ạ?
Và theo luật sư tiến sĩ Đặng Văn Cường thì việc xây dựng quy chế quản lý nhà chung cư cũng như là khu đô thị thì cần phải có cái sự thống nhất cũng như là minh bạch như thế nào?
Hiện nay thì đã có một cái hệ thống tương đối đầy đủ những cái quy định về nhà ở, về xây dựng, về khu chung cư, về khu đô thị mới.
Nhưng mà hiện nay cái tình trạng là quản lý ở các khu đô thị mới và các khu chung cư là vẫn còn những cái lộn xộn.
Và vẫn còn rất nhiều tranh chấp giữa chủ đầu tư với cư dân, rồi là giữa cái ban quản lý với các cái cư dân của tòa nhà.
Và đặc biệt là hiện nay thì chúng ta có quy chế quản lý nhà chung cư theo ban hành kèm theo thông tư số.
Nhưng mà chúng ta cũng chưa có quy định về quy chế quản lý khu đô thị mới.
Mà hiện nay khu đô thị mới thì là có những khu đô thị thì không có nhà chung cư.
Vậy là có áp dụng theo quy chế quản lý nhà chung cư hay không thì đó cũng là vấn đề gây tranh cãi.
Và đó là vấn đề về pháp lý tôi cho rằng là cần phải có những cái sửa đổi bổ sung cho phù hợp.
Việc này chắc chắn là có một phần nguyên nhân không nhỏ từ việc thiếu các cái khu vực đỗ xe tại các khu đô thị và khu chung cư.
Khi mà cái số lượng xe cá nhân hiện nay thì ngày càng tăng cao ạ.
Liên quan đến vấn đề này thì chúng ta đang có những cái quy định như thế nào ạ?
Và theo luật sư tiến sĩ Đặng Văn Cường thì hiện nay chúng ta đang thực hiện, thực thi những cái quy định này như thế nào ạ?
Chính phủ cũng như là Bộ Xây dựng.
Rồi là các địa phương, các tỉnh thì đều có những cái quy định về diện tích tối thiểu để đỗ xe ô tô, đỗ xe máy, gọi là bãi đỗ xe, nơi đỗ xe ở các khu đô thị, khu chung cư.
Tuy nhiên, hiện tượng là biến cái bãi xe đỗ xe bãi cái nơi mà được thiết kế để đỗ xe ô tô trở thành cái khu thương mại, trở thành cái chỗ kinh doanh hoặc là thu hẹp diện tích đó để tăng diện tích nhà ở lên là đã xảy ra ở một số cái dự án.
Cho nên là tôi cho rằng là công tác thanh tra, kiểm tra, phát hiện, xử lý đối với sai phạm trong cái lĩnh vực là xây dựng, đặc biệt là khu nhà ở thương mại thì cần phải tăng cường hơn nữa và kịp thời phát hiện, xử lý.
một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của tiến sĩ luật sư đạm văn cường
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo